Thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng, ba đối tượng Châu Thanh Vũ quê tỉnh Vĩnh Long, Nguyễn Thành Nam quê Khánh Hòa và Lê Thị Thu Thảo quê Cà Mau đã bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Không nghề nghiệp lại nghiện ma túy để có tiền tiêu xài, từ cuối năm 2021 đến nay, ba đối tượng đã lợi dụng sơ hở của nhà dân ở địa bàn các huyện Nhơn Trạch, Long Thành, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để đột nhập vào nhà lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng. Tất cả tài sản trộm được các đối tượng sử dụng hoặc đem bán kiếm tiền mua ma túy.